Thưa quý vị và các bạn, cách đây 50 năm, bằng sức mạnh tổng hợp của các quân đoàn, binh đoàn, binh chủng chủ lực, bộ đội địa phương, dân quân du kích và đồng bào các dân tộc.
Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã phối hợp chặt chẽ tiến công trên toàn bộ hệ thống cứ điểm phòng ngự kiên cố của địch ở mặt trận Đường 9 Khe Sanh, làm nên chiến thắng vang dội, là mốc son trong lịch sử đấu tranh của dân tộc.
Từ đổ nát, hoang tàn, khó nghèo, cách trở cho đến nay, một đô thị vàng trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây thời hội nhập đã được xây dựng với tiêu chí kiểu mẫu như lời căn dặn của cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.

Như đại diện cho một chương cuối cùng của chiến trường Khe Sanh, nó như là một biểu tượng hòa giải cho những người lính ở bất cứ bên nào của bất kỳ cuộc xung đột vũ trang nào. There's work to be done and
Theo những người lính, trong một căn cứ quân sự lại có vườn cây hòa bình.
Đó là nơi duy nhất trên thế giới mà câu chuyện về chiến tranh và hòa bình được sắp đặt vào một chỗ cùng nhau.

Sau những năm tháng thanh xuân cùng với đồng đội làm nên chiến thắng hào hùng, Đại úy Hồ Văn Sang trở về đời thường gây dựng lại màu xanh trên mảnh đất đã bị cày nát bởi bom đạn, Hát đưa vào thau là thái lại là lưu. làm nương rẫy, chăn nuôi.
Đặc biệt, ông là người đầu tiên trồng cây lúa nước và chỉ dẫn cho bà con Vân Kiều nơi đây cách trồng cây lúa nước để có năng suất cao, đẩy lùi cái đói.

Con đường số 9 do người Pháp tìm ra thế kỷ trước quả là một kỳ tích.
Chính con đường này đã biến Khe Sanh, Lao Bảo thành điểm nhấn, vị trí quan trọng không thể thiếu trên hành lang kinh tế Đông Tây.
Và cũng chính bởi vị trí đó, vùng đất này đã có những bước phát triển về kinh tế, xã hội vượt trội hơn so với nhiều địa phương khác trong tỉnh và khu vực.
Trong chục năm trở lại đây, tỉnh Quảng Trị cùng với tỉnh Sa Văn Na Khệt nước bạn Lào đã cùng nhau hình thành, xây dựng và hỗ trợ để các khu kinh tế thương mại cửa khẩu biên giới.
Không ngừng phát triển.
Năm kể từ ngày được chính phủ đồng ý thành lập khu kinh tế thương mại, Lao Bảo đang được mệnh danh là đô thị vàng ở miền Tây Quảng Trị.
Từ buổi đầu chỉ có 12 doanh nghiệp với 400 hộ kinh doanh cá thể, thì nay có 400 doanh nghiệp, trong đó có 5 doanh nghiệp FDI và gần 1.500 hộ kinh doanh cá thể đăng ký hoạt động.
Hàng năm nộp ngân sách nhà nước khoảng từ 30 đến 40 tỷ đồng.
Hiện có tới gần 60 dự án đăng ký đầu tư ở Lao Bảo, với tổng số vốn đầu tư đăng ký là 3.670 tỷ đồng, trên diện tích đất thuê là 262 ha.
Trong đó có 35 dự án đi vào hoạt động với tổng vốn đầu tư 2.745 tỷ đồng.
Các dự án đầu tư đã giải quyết việc làm cho gần 3.000 lao động trực tiếp, chủ yếu là cư dân trên địa bàn.
Hướng Hóa, Khe Sanh là nơi bản thân cuộc sống được tính bằng chồi non, bằng hồn sông núi còn đọng những dư ba trong mỗi nhát cuốc bổ đôi thời gian.
Bây giờ, từ căn cứ Làng Vây, hướng tầm mắt về vùng Nam Hướng Hóa, nơi con sông biên giới Sê Pôn chảy qua là bạt ngàn vùng sắn nguyên liệu do đồng bào Vân Kiều Pa Co trồng nên.
Mỗi năm các xã vùng lìa này cung cấp sắn củ tươi cho nhà máy đủ để sản xuất từ 60 đến 70 nghìn tấn tinh bột sắn mang thương hiệu Sepon.
Và trở thành một sản phẩm có uy tín, ưa thích của nhiều quốc gia, trong đó có những thị trường khó tính như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Cà phê Khe Sanh là một câu chuyện dài với nhiều huyền tích.
Chỉ biết rằng, từ rất lâu, hàng vạn gốc cà phê đã được trồng ở đất này, và khi thu hoạch, hạt cà phê được đóng bao đã theo chân người Pháp xuống tàu, vượt biển, được rang xay, chưng cất, tỏa hương giữa trái tim châu Âu hoa lệ, vĩnh định một thương hiệu nức tiếng, cà phê Khe Sanh.